Thủ tướng Chính phủ đã có ý kiến đối với đề nghị của Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Về việc triển khai lập quy hoạch đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang theo định hướng khu kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang tổ chức lập kế hoạch tỉnh Kiên Giang.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, tổ chức lập mới quy hoạch chung xây dựng đảo Phú Quốc.
Đảm bảo đồng bộ, thống nhất với các quy hoạch có liên quan và quy định của pháp luật.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý về chủ trương cho phép tỉnh Kiên Giang tổ chức triển khai lập quy hoạch.
Tổng thể phát triển kinh tế xã hội đảo Phú Quốc và lập mới quy hoạch chung xây dựng đảo Phú Quốc.
Theo định hướng phát triển thành đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.